Thưa quý vị và các bạn, một tuần trôi qua với rất nhiều sự kiện quốc tế nổi bật.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm lại những tin chính đã diễn ra trong tuần.
Tại Điện Kremli, Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin đã đọc bản thông điệp liên bang hàng năm lần thứ 13 của ông.
Đây được coi là cơ sở chính trị và pháp lý, thể hiện tầm nhìn định hướng chiến lược phát triển của Nga trong tương lai gần.
Ấn tượng nhất trong bản thông điệp năm nay là những nội dung thể hiện khả năng nền kinh tế Nga vượt cấm vận của phương Tây.
Và mong muốn của Moscow, đặc biệt là với Mỹ và các đồng minh, về việc bình đẳng gánh vác các vấn đề quốc tế.
Xây dựng trật tự thế giới mới với dự phần thích đáng của Nga.
Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết trừng phạt mới đối với Triều Tiên, tập trung vào lĩnh vực xuất khẩu than đá.
Một trong những nguồn thu ngoại tệ lớn nhất của Triều Tiên, với mục tiêu cắt giảm hơn 60% lượng xuất khẩu than đá hàng năm của nước này.
Ước tính nguồn thu ngoại tệ của Triều Tiên sẽ thất thu khoảng 800 triệu đô la một năm.
Nghị quyết mới cũng áp đặt lệnh trừng phạt đối với 11 quan chức và 10 tổ chức của Triều Tiên.
Lần đầu tiên kể từ năm 2008, tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC đã nhất trí cắt giảm sản lượng dầu mỏ.
Quyết định này được nhiều nước xuất khẩu dầu hoan hỉ đón nhận và lập tức đẩy giá vàng đen vượt mốc 50 đô la một thùng.
Tuy nhiên, giới phân tích nhận định giá dầu thế giới vẫn khó tăng cao trong thời gian tới.
Và việc nước Mỹ có tăng sản lượng khai thác dầu khí hay không.
Sẽ vẫn còn là một ẩn số lớn.
Hãng hàng không Lamia của Bolivia đã bị đình chỉ hoạt động sau khi có thông tin cho thấy.
Máy bay của hãng này bị rơi tại bang Antioquia của Colombia hôm 28 tháng 11 vừa qua.
Khiến 71 người thiệt mạng là do hết nhiên liệu.
Vụ tai nạn đã khiến đội bóng của câu lạc bộ Chapecoense của Brazil và 20 nhà báo đi cùng thiệt mạng.
Hoàng thái tử Maha Vajiralongkorn chính thức nhận lời lên ngôi trở thành.
hãng hàng không lamia của bolivia đã bị đình chỉ hoạt động sau khi có thông tin cho thấy máy bay của colombia hôm hai mươi tám tháng mười một vừa qua

Sắc lệnh hoàng gia đầu tiên của ông là bổ nhiệm ông Prem Tinsulanonda.
Vốn được giao nhiệm vụ nhiếp chính làm chủ tịch Hội đồng cơ mật.